Nhằm thắt chặt tình quân dân, tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Quân khu 2 phối hợp với Ban Thanh niên Quân đội và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lai Châu tổ chức chương trình.
Xuân Canh Trời, Tết Biên Cương cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân các dân tộc vùng biên giới Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Chương trình Xuân Canh Trời Tết Biên Cương diễn ra trong 3 ngày với các hoạt động giao lưu văn nghệ, thi đấu các trò chơi dân gian, thi gói bánh chưng.
Chương trình đã xóa tan cái lạnh giá dưới 10 độ C ở xã biên giới Ma Ly Trải, giúp cán bộ chiến sĩ và nhân dân các dân tộc vùng biên đón cái Tết sớm vui tươi, đầm ấm.
Chương trình Xuân Canh Trời Tết Biên Cương ấy, đây là một hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đấy, nhằm nhân dịp đón xuân đến Tết về giữa các lực lượng vũ trang với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức cái hoạt động đón Tết.
Một là để giúp đỡ thông qua các hoạt động đó để giúp đỡ các cái gia đình chính sách trong cái dịp đón Tết.
Cái hai là động viên, cổ vũ là quân và dân xây dựng cái mối tình đoàn kết, tạo ra góp phần cùng để giữ vững cái.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, ổn định cái vùng biên cương, bảo vệ cái vững chắc cái vùng biên cương trong những cái dịp đón xuân trong dịp Tết.
Cùng với các hoạt động vui chơi, ban tổ chức đã trao nhiều phần quà với trị giá trên 100 triệu đồng cho các gia đình khó khăn thuộc xã Ma Ly Chải.
Đây là hoạt động ý nghĩa, góp phần cung cấp ủy chính quyền địa phương chung tay giúp đỡ đồng bào nghèo, đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới vui Tết đón xuân ấm no hơn.
Trong những dịp như thế này, thật sự tôi rất vui vì được Đảng, Nhà nước quan tâm đến bà con, phát quà cho bà con.
Tôi mong muốn Đảng và quân đội tiếp tục quan tâm hơn nữa đến bà con nhân dân vùng biên giới này.
Với phương châm là không để sót một ai không được ăn Tết, thì xuất phát từ cái tư tưởng đó thì Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các xã rà soát.
Lập danh sách các gia đình hộ chính sách, những gia đình không có khả năng ăn Tết để đề xuất lên huyện.
Huyện đã dành những phần quà để đảm bảo cho tất cả người dân trên địa bàn huyện Phong Thổ được ăn Tết đầm ấm, sung túc.
Chương trình Xuân Canh Trời Tết Biên Cương thực sự đã chia sẻ những khó khăn, tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các dân tộc vùng biên giới Lai Châu.
Đồng thời củng cố niềm tin của quần chúng nhân dân với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, thắt chặt tình đoàn kết quân dân, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.